Thông tấn xã Việt Nam đưa tin khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, trạm kiểm soát biên phòng đồn biên phòng Cà Ná.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Ninh Thuận đã tiếp nhận 28 ngư dân của tỉnh Quảng Ngãi bị nạn.
khi đánh bắt hải sản trên vùng biển thuộc quần đảo Trường Sa.
Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 29 tháng 3, tàu cá số hiệu QNG 95302 TS do anh Huỳnh Minh Dũng làm thuyền trưởng.
Cùng 27 ngư dân hành nghề câu mực đang neo đậu trú gió ở vị trí cách đảo Đá Lát, quần đảo Trường Sa khoảng một hải lý.
Thì bị gió lốc đánh, lôi tàu vào dạn đá khiến tàu bị vỡ và chìm.
Hoảng sợ, nhiều ngư dân trên tàu đã nhảy xuống biển.
Rất may là được các tàu cá của ngư dân hành nghề gần đó kịp thời đến cứu.
Đồng thời thông báo vụ việc với đơn vị chức năng trên đảo Đá Lát.
Riêng tàu cá gặp nạn đã bị chìm, toàn bộ tài sản trên tàu gồm 11 thùng dầu và hơn 8 tấn mực đang phơi.
Bị hư hỏng hoàn toàn, ước thiệt hại khoảng 5 tỷ đồng.
Trong khi đó, sau gần 2 ngày vượt qua sóng dữ trong điều kiện biển động dữ dội.
Trưa ngày hôm qua, tàu HQ 952 thuộc vùng 3 Hải quân đã tiếp cận và lai dắt thành công tàu cá vỏ thép QNG 911.
Ts do Nguyễn Thanh Hồng làm thuyền trưởng cùng 10 ngư dân đi trên tàu cập đảo Lý Sơn an toàn.
Tàu cá bất ngờ hỏng máy, thả trôi tại vùng biển cách đảo Lý Sơn.
Khoảng 80 hải lý về phía đông nam tối ngày 31 tháng 3.
Thuyền trưởng đã liên lạc với đất liền xin ứng cứu và được vùng 3 hải quân điều tàu HQ 9.
Đang làm nhiệm vụ gần đảo Lý Sơn ra ứng cứu.
Đến sáng ngày 1 tháng 4, tàu HQ 952 đã tiếp cận và tiến hành lai dắt tàu cá bị nạn về đến đảo Lý Sơn.